Công chói lọi của lực lượng an ninh nội địa từ khi hình thành đến nay. Theo đó, ngày 18 tháng 4 năm 1946, Bộ Nội vụ có Nghị định 121 quy định về tổ chức Việt Nam Công an vụ gồm 3 cấp: Công an Trung ương, Công an Kỳ và Công an tỉnh.
Trong đó, ty thanh tra thuộc Công an Trung ương có bộ phận chính trị làm nhiệm vụ điều tra, theo dõi phản cách mạng.
Đây là tổ chức tiền thân đầu tiên của lực lượng chống phản động, nay là lực lượng an ninh nội địa Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích, chiến công xuất sắc mà lực lượng an ninh nội địa đã đạt được trong suốt 77 năm chiến đấu và trưởng thành.
Đồng thời bày tỏ lòng tri ân những cống hiến, hy sinh của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ lực lượng an ninh nội địa cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian tới, nhiệm vụ bảo đảm an ninh nội địa sẽ ngày càng khó khăn, phức tạp và nặng nề hơn.
Lực lượng an ninh nội địa cần tiếp tục vượt qua khó khăn để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an và nhân dân tin yêu giao phó.
Quyết tâm, nỗ lực phấn đấu xây dựng lực lượng an ninh nội địa trở thành lực lượng đầu tiên thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2025.
Tại Hà Nội, sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc trong Công an Nhân dân năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an phát động phong trào đọc sách trong toàn lực lượng Công an nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, xây dựng phát triển thư viện và văn hóa đọc là một trong những chủ trương lớn có ý nghĩa chiến lược của Đảng, Nhà nước trong mọi thời kỳ.
Đối với lực lượng công an nhân dân, trong quá trình chiến đấu xây dựng và trưởng thành, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo, nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống thiết chế văn hóa và công tác thư viện.
Bộ Công an chỉ đạo xây dựng hệ thống thư viện, phòng đọc, tủ sách từ bộ đến công an các đơn vị địa phương, chỉ đạo đầu tư áp dụng công nghệ thông tin, từng bước thực hiện chuyển đổi số đối với công tác thư viện.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương và mỗi đảng viên, cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, xây dựng chương trình kế hoạch, đầu tư nguồn lực cho văn hóa, trong đó có phát triển văn hóa đọc, coi đây là nhiệm vụ thường xuyên của mỗi cấp.
Ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương đơn vị tiếp tục quán triệt đề cương văn hóa Việt Nam, triển khai nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, quyết định của Chính phủ về Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam, thực hiện tốt kết luận chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại Hội nghị Văn hóa toàn quốc.